Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương làm trưởng đoàn đã làm việc với tỉnh Tuyên Quang, kiểm tra việc tổ chức Đại hội Đảng các cấp tại tỉnh Tuyên Quang.
Đồng chí Võ Văn Thưởng đánh giá cao những nỗ lực của Tỉnh ủy Tuyên Quang trong quán triệt, triển khai thực hiện chỉ thị 35 của Bộ Chính trị.
Đồng thời lưu ý, việc tiến hành công tác nhân sự của Đại hội Đảng bộ tỉnh phải khoa học, chặt chẽ, cẩn trọng, đảm bảo quy định, quy trình để có được một đội ngũ cán bộ đủ phẩm chất, năng lực, uy tín.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới và chuẩn bị tốt các công tác cần thiết phục vụ đại hội.
Cũng trong ngày hôm nay tại Hòa Bình, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, chủ trì hội nghị quán triệt.
Triển khai các văn bản mới của Đảng liên quan đến công tác dân vận khu vực Trung Du và miền núi phía Bắc.
Đồng chí Trương Thị Mai yêu cầu các cấp ủy Đảng, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội cần làm tốt công tác tuyên truyền, phổ biến rộng rãi các văn bản mới của Đảng.
Chú trọng đổi mới phương thức công tác làm dân vận ở các cấp, tăng cường tính bình đẳng, công bằng để tạo nên sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc từ trong nhân dân. Sáng nay,
đồng chí trương hòa bình yêu cầu các cấp ủy đảng chính quyền mặt trận tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội cần làm tốt công tác tuyên truyền phổ biến rộng rãi các văn bản mới của đảng
Của tập đoàn hóa chất. Ủy ban quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp gửi kết quả phân loại cho Bộ Tài chính, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam để xem xét.
Có biện pháp hỗ trợ về tài chính, tín dụng để tái cơ cấu các dự án có tính khả thi cao, báo cáo Thủ tướng Chính phủ trường hợp phát sinh vấn đề vượt thẩm quyền.
Hôm nay, đoàn công tác của Ban Bí thư Trung ương do đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Làm trưởng đoàn đã làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Cần Thơ về việc kiểm tra việc thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp tại thành phố Cần Thơ.
Tại buổi làm việc, đồng chí Trần Thanh Mẫn đánh giá cao những kết quả mà Ban Thường vụ Thành ủy Cần Thơ đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời yêu cầu Ban Thường vụ Thành ủy Cần Thơ cần tập trung quan tâm công tác tuyên truyền về tư tưởng chính trị để tạo được nhận thức sâu sắc trong cán bộ và nhân dân.
Nắm chắc tình hình cơ sở để kịp thời lãnh đạo, chỉ đạo, khắc phục những vướng mắc bất cập, đề nghị cấp trên xem xét giải quyết.
Chú ý đào tạo chuyên môn nghiệp vụ về lý luận chính trị cho cán bộ nữ, cán bộ trẻ.
Hôm nay, Thành ủy Hà Nội đã tổ chức hội nghị lấy ý kiến góp ý của đại diện văn nghệ sĩ, các nhà khoa học, trí thức, chức sắc tôn giáo.
Bí thư Đảng ủy, hiệu trưởng các trường đại học, cao đẳng, học viện vào dự thảo văn kiện Đại hội đại biểu lần thứ 17 Đảng bộ thành phố Hà Nội, nhiệm kỳ 2000.
Tại hội nghị, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội cho biết sẽ tiếp thu đầy đủ từng ý kiến để tập trung hoàn thiện các nội dung dự thảo báo cáo chính trị.
Trong đó, trọng tâm tập trung xem xét hoàn thiện là các nội dung liên quan đến quy hoạch và quản lý quy hoạch, phát triển và liên kết vùng thủ đô, bổ sung chỉnh sửa luật thủ đô, vận hành chính quyền đô thị, phát triển đô thị thông minh, xây dựng thủ đô thành trung tâm khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo, khai thác hiệu quả tiềm năng nguồn lực chất xám sẵn có và rất phong phú của Hà Nội.
Chiều nay, Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ đã làm việc với Ban cán sự Đảng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bí thư Thành ủy Hà Nội Vương Đình Huệ cho rằng, qua các ý kiến, Hà Nội có thể xác định những quan điểm để thúc đẩy xây dựng chính quyền điện tử, tiến tới xây dựng chính quyền số, xây dựng đô thị thông minh, thực hiện chuyển đổi số.
Hà Nội mong muốn Bộ Thông tin và Truyền thông hỗ trợ để xây dựng chiến lược chuyển đổi số đến năm 2026, Hà Nội trở thành trung tâm về an toàn an ninh mạng, trung tâm nhân tạo lớn của cả nước và mục tiêu của cả khu vực.
Thưa quý vị, hôm nay Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức khởi công công trình khôi phục nâng cấp công viên trước nhà hát thành phố, trước là công viên Lam Sơn.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tới dự và phát lệnh khởi công.
Việc khôi phục lại công viên trước nhà hát thành phố với quy mô diện tích tương đương trước đây nhằm bổ sung, tăng thêm diện tích mảng xanh, nét đẹp đô thị tại khu vực nội thành.
Cũng là nhịp nối giữa các không gian công cộng. Dự kiến, công trình sẽ hoàn thành và đưa vào khai thác trước ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm 2020.
Thưa quý vị, hiện thành phố Hà Nội đã chi trả xong cho các đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19 là người có công với cách mạng, hộ nghèo, cận nghèo, bảo trợ xã hội.
Và những đối tượng còn lại và trong đó có người.
Lao động tự do đang được thành phố triển khai chi trả. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại một buổi chi trả diễn ra trong chiều nay, ngày 5 tháng 6.
Đây là buổi chi trả tiền cho khoảng 300 người lao động tự do tại quận Hà Đông.
Trong số này có người làm nghề chạy xe ôm, có người làm nghề bán hàng rong, có người thu gom rác.
Nhưng điểm chung, họ đều chịu ảnh hưởng lớn do dịch bệnh COVID-19.
Với khoản hỗ trợ 1 triệu đồng một tháng trong 3 tháng.
Sẽ giúp họ vơi bớt khó khăn trong cuộc sống.
Chồng thì mất sớm thì bán hàng nước vỉa hè nuôi con thôi.
Thì được cái là may là nhà nước cũng quan tâm.
Đến gia đình thì được đi làm các thủ tục của nó đơn giản, có người hướng dẫn đàng hoàng.
Trong khi cái dịch Covid vừa rồi là.
Trong khi cái thu nhập của tôi là không có mấy thì được Đảng và Nhà nước hỗ trợ là.
Tôi biết là cảm ơn Đảng và Nhà nước hỗ trợ cho tôi trên những lúc khó khăn.
Theo tính toán sơ bộ.
Hà Nội có khoảng 80.000 người thuộc nhóm đối tượng lao động tự do mất việc, kê khai nhận hỗ trợ.
Hiện thành phố đang tiếp tục tiến hành kiểm tra, rà soát, chi trả đúng đối tượng được hưởng.
Đối với Hà Nội là chúng tôi đề ra hai cái mốc thời gian cuối cùng nhận hồ sơ.
Đó là mốc 15 tháng 7 và mốc 30 tháng 7.
Là thời gian chậm nhất để người sử dụng lao động cũng như là các đối tượng lao động nộp hồ sơ.
Thế và người dân nộp hồ sơ thì theo quy trình thời gian.
Tại quy định.
Ở tại quyết định của ban thành phố là chủ tịch ủy ban cấp huyện phải xét duyệt.
Còn nếu không xét duyệt phải có văn bản trả lời và nêu rõ lý do.
Tại buổi làm việc với thành phố Hà Nội, Bộ trưởng Bộ Lao động, Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.
Yêu cầu thành phố tăng cường sự giám sát của mặt trận, công khai minh bạch, tránh để chính sách bị trục lợi.
Chính phủ tiếp tục khẳng định trong nghị quyết.
Yêu cầu các địa phương, các bộ ngành phải tiếp tục đẩy nhanh cái việc hỗ trợ cho người dân.
Đặc biệt là quan tâm đến đối tượng là các đối tượng lao động tự do.
Đi đến từng nhà, ra từng ngõ, đến từng đối tượng.
Sau đó trên cơ sở ý kiến của trình đối tượng đó, chúng ta công khai minh bạch.
Ông Đào Ngọc Dung cũng yêu cầu Hà Nội tiếp tục rà soát, giải quyết vướng mắc để hỗ trợ những nhóm đối tượng còn lại.
Như người lao động bị chấm dứt hợp đồng lao động, hợp đồng làm việc.
Nhưng không đủ điều kiện hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Người sử dụng lao động vay vốn để trả lương ngừng việc đối với người lao động.
Chiều nay, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã tổ chức họp báo.
Thông báo kết quả điều hành chính sách tiền tệ và hoạt động ngân hàng trong 6 tháng đầu năm, định hướng những tháng cuối năm.
Trong 6 tháng đầu năm 2020, Ngân hàng Nhà nước đã điều hành linh hoạt.
Đồng bộ các công cụ chính sách tiền tệ để ổn định thị trường tiền tệ, ngoại hối, kiểm soát lạm phát.
Đảm bảo thanh khoản cho nền kinh tế.
Hỗ trợ tăng trưởng, phục hồi kinh tế trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Ngân hàng Nhà nước đã điều chỉnh giảm lãi suất hai lần, tạo điều kiện cho các tổ chức tín dụng có cơ hội tiếp cận nguồn vốn chi phí thấp.
Từ ngân hàng nhà nước, giảm chi phí vay vốn cho doanh nghiệp và người dân.
Kịp thời ban hành thông tư số 05 ngày 7 tháng 5 năm 2020 trong việc hướng dẫn cho vay tái cấp vốn, lãi suất.
Số tiền 16.000 tỷ đồng để Ngân hàng Chính sách Xã hội cho người sử dụng lao động gặp khó khăn về tài chính vay với lãi suất.
Trả lương cho người lao động bị ngừng việc do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Hệ thống các tổ chức tín dụng cũng đã tích cực triển khai các chương trình tín dụng hỗ trợ người dân, doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 với lãi suất cho vay giảm mạnh.
5 tháng đầu năm, Thành phố Hồ Chí Minh đã thu hút vốn đầu tư vào các khu chế xuất, khu công nghiệp đạt trên 200 triệu đô la Mỹ.
Tăng hơn 41.
Kỳ năm 2019. Tính đến ngày 15 tháng 5, diện tích cho thuê tại các khu chế xuất, khu công nghiệp tp Hcm đạt hơn 38,8 hectare.
Tổng vốn đầu tư nước ngoài đạt gần 83,9 triệu đô la Mỹ.
Vốn đầu tư trong nước đạt trên 3,133 tỷ đồng, tương đương trên 135 triệu usd.
Mặc dù hoạt động thu hút đầu tư vào khu chế xuất, khu công nghiệp tăng cao so với cùng kỳ năm.

Đầu tư có phần giảm bớt so với địa phương lân cận.
Như do giá thuê đất cao, cơ sở hạ tầng chưa đáp ứng nhu cầu của nhà đầu tư.
Tp hcm hiện có 17 trong tổng số 19 khu chế xuất, khu công nghiệp đã đi vào hoạt động.
diện tích cho thuê đạt gần một tám trăm linh hectare trên tổng số hai năm trăm linh hectare đất công nghiệp

Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ vừa yêu cầu Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đề xuất thí điểm đào tạo trình độ cao đẳng cho học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở.
Đây được xem là một giải pháp để nâng cao chất lượng của nguồn nhân lực.
Trong số những học sinh ngồi đây, không phải em nào cũng nhất thiết phải đỗ vào một trường trung học phổ thông nào đó.
Thế nhưng với cái tuổi ăn chưa no lo chưa tới thì việc chọn con đường ngắn nhất.
Phù hợp năng lực, hoàn cảnh và nhu cầu thực tế lại là một thứ không dễ với các em.
Bởi vậy, điều này sẽ rất cần sự định hướng tư vấn của thầy cô và gia đình.

Định hướng phân luồng cho đối với những đối tượng học sinh mà các con không nhà trường nhận thấy.
Và bản thân gia đình cũng nhận thấy là các con chưa đủ khả năng để thi.
Không đủ khả năng để thi vào, đỗ vào các trường trung học phổ thông.
Thì nhà trường cũng định hướng để các em chuyển sang học ở các trường nghề.
Ở đó thì các em vừa được vẫn được học các kiến thức văn hóa.
Đồng thời là có thể học một cái nghề cho tương lai của mình.
Thì những năm vừa qua thì nhà trường đã làm rất là tốt cái công tác này.
Và các học sinh của nhà trường cũng tham gia học nghề tại các trường nghề trong thành phố.
Và mong muốn của nhà trường là không có học sinh nào mà sau khi tốt nghiệp trung học cơ sở.
Mà sẽ ở nhà, mà các con đều có những cái môi trường để các con có thể tiếp tục học.
Và một điểm mới trong năm nay được nhiều phụ huynh quan tâm.
Đó là học sinh tốt nghiệp lớp 9 có thể đăng ký học hệ cao đẳng chính quy.
Đây là một trong những nội dung đáng chú ý tại chỉ thị số 24 CTTTG.
Của Thủ tướng Chính phủ về việc đẩy mạnh phát triển nhân lực có kỹ năng nghề.
Góp phần nâng cao năng suất lao động, tăng năng lực cạnh tranh quốc gia trong tình hình mới.
Đồng thời khẳng định vai trò tự chủ của các trường cao đẳng nghề.
Đẩy mạnh được tự chủ của các cơ sở giáo dục nghề nghiệp, các cơ sở dạy nghề.
Sự tự chủ sẽ giúp cho các trường năng động hơn.
Và khi đó thì các trường sẽ thích ứng nhanh hơn và đáp ứng được yêu cầu và nhu cầu tốt hơn.
Trên thực tế, thời gian qua, một số trường trung cấp cao đẳng của hệ thống giáo dục nghề nghiệp.
Đang thí điểm tuyển sinh đào tạo học sinh hoàn thành bậc trung học cơ sở.
Thường được gọi là mô hình 9 cộng.
Đây được xem như một giải pháp đáp ứng yêu cầu phân luồng mạnh sau bậc trung học cơ sở.
Giúp tiết kiệm thời gian tiền bạc cho cả người học cũng như xã hội.
Thay vì mất thêm 3 năm theo học trung học phổ thông.
Sau khi học xong lớp 9, học sinh đăng ký học hệ cao đẳng chính quy.
Và gia nhập thị trường lao động sớm hơn.
Đồng thời các em vẫn có cơ hội học tiếp lên đại học sau này.
Thưa quý vị, hôm nay tại Hà Nội, Trung tâm Hành động Bom mìn Quốc gia Việt Nam.
Đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác tuyên truyền và trao giải cuộc thi trực tuyến.
Nâng cao nhận thức phòng tránh tai nạn bom mìn, vật nổ do chiến tranh để lại.
Để hưởng ứng ngày lễ này.
Trung tâm Hành động Bom mìn Quốc gia Việt Nam đã xây dựng kế hoạch nội dung tuyên truyền.
Phối hợp với các cơ quan báo chí đăng các bài viết, bài phỏng vấn, hình ảnh, phóng sự.
Về hoạt động khắc phục hậu quả bom mìn sau chiến tranh ở Việt Nam.
kết quả đã đạt được trong việc thực hiện chương trình năm trăm linh bốn giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Kết quả thực hiện dự án Việt Nam Hàn Quốc hợp tác khắc phục hậu quả bom mìn.
Sau chiến tranh trên địa bàn tỉnh Quảng Bình và Bình Định.
Đồng thời tổ chức cuộc thi trực tuyến nâng cao nhận thức phòng tránh tai nạn bom mìn.
Vật nổ do chiến tranh để lại, góp phần xây dựng hình thành thói quen.
Chủ động học tập, tìm hiểu và chung sống an toàn trên các vùng đất còn bị ô nhiễm bom mìn.
Vật nổ do chiến tranh để lại.
Năm 2020 này, dự báo thời tiết sẽ có những diễn biến phức tạp kéo dài trên diện rộng.
Vì vậy, những vùng có nguy cơ sạt lở cao cần được cảnh báo và di rời người dân đến nơi an toàn.
Phản ánh sau đây tại huyện biên giới Mường Tè, tỉnh Lai Châu.
Bản Trà Di thuộc Bum Tở có 73 hộ dân với 377.
Nhân khẩu chủ yếu là dân tộc La Hủ.
Bản này sống trên sườn núi dốc với nhiều khe cạn.
Nhà cửa chủ yếu là nhà tạm bợ, không kiên cố nên rất nguy hiểm nếu mưa lớn ập về. Sợ bị sạt quá. Đấy, đào sang nhà cũng gian nữa thì không dám ngủ nữa. Đấy, chả biết là ở chỗ nào. Đấy, thế cũng bảo.
Với bản Nà Phầy, xã Vàng San.
Mặc dù nhiều hộ dân.
Đã di chuyển đến nơi ở mới.
Nhưng vẫn đang nơm nớp lo sợ do sự đầu tư không đồng bộ của các công trình.
Các hạ tầng cơ bản đã ổn định.
Nhưng do bản mới cũng nằm sát con suối lớn mà hệ thống kè lại có đoạn có đoạn không.
Nên người dân vẫn chưa thể yên tâm.
Cái đáng lo cho nhân dân.
Cái sợ hãi nhất.
Nhất là đầu mùa mưa này thì có một hai trận mưa cũng đã xói dần xói mòn.
Mà như gia đình tôi đã phải thuê xe để đổ đất.
Bù vào cái chỗ xói mòn.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân huyện Mường Tè.
Thì có 20 dự án trên 1.000 hộ và trên 5.000 nhân khẩu.
Cần được bố trí sắp xếp dân cư theo các loại hình thiên tai.
Hiện tại đã được phê duyệt 10 điểm với gần 400 hộ dân.
Chỉ tính số tiền cần để bố trí di dân ra khỏi vùng nguy cơ sạt lở cao.
Hàng năm Mường Tè phải cần trên 30 tỷ đồng.
Tuy nhiên nguồn lực lại rất khó khăn.
Cần sự chung tay của cả hệ thống chính trị và các nhà hảo tâm.
Đối với những cái vùng mà đã sắp xếp bố trí hiện nay.
Chưa hoàn thiện cơ sở hạ tầng.
Thì tiếp tục quan tâm bổ sung kinh phí cho huyện.
Một là sắp xếp đối với vùng đã di chuyển người dân hiện nay.
Nguy cơ thiên tai.
Cái thứ hai là bổ sung nguồn kinh phí cho huyện.
Để tổ chức tốt cái việc di chuyển sắp xếp dân cư vùng thiên tai.
Để đảm bảo an toàn tính mạng tài sản và đảm bảo cuộc sống cho người dân.
Thiên tai vẫn còn diễn biến phức tạp.
Và con số về thiệt hại có thể tiếp tục tăng mỗi khi mùa mưa về.
Chủ động ứng phó với biến đổi khí hậu, bảo vệ môi trường.
Là những vấn đề quyết định sự phát triển bền vững của đất nước nói chung.
Và tỉnh Lai Châu nói riêng.
Thưa quý vị, từ nguồn vốn trung ương hỗ trợ.
Tỉnh Tiền Giang đã đầu tư hơn 880 tỷ đồng.
Để nâng cấp tuyến đê biển Gò Công, huyện Gò Công Đông.
Dự án gồm nhiều hạng mục như xây dựng tuyến đê dự phòng.
Làm kè chắn sóng bảo vệ mái.
Hơn 8.300 mét đê biển Gò Công, đoạn sung yếu.
Bắc cầu qua cống Rạch Bùn, trải nhựa mặt đường toàn tuyến đê biển 9.000 m.
Xử lý sói lở, xây dựng mới cống rạch gốc, cống vàm kênh.
Dự án nhằm bảo vệ hơn 37.000 ha đất canh tác.
Các huyện thị phía đông trước tình hình biến đổi khí hậu.
Thưa quý vị, theo thông tin từ Bộ Công an cho biết.
Đã phát hiện các đối tượng phạm tội nhằm chiếm đoạt tài sản.
Của người bán hàng online, các hộ kinh doanh vừa và nhỏ.
Đối tượng đóng giả là người Việt Nam mua hàng online.
Từ nước ngoài với thủ đoạn gợi ý chuyển tiền trả trước.
Thông qua dịch vụ chuyển tiền quốc tế Western Union.
Bộ Công an cảnh báo người dân chỉ giao dịch trên các website chính thức.
Của các tổ chức tài chính ngân hàng, tuyệt đối không cung cấp mã OTP.
Hạn chế công khai ngày sinh, số căn cước công dân, số điện thoại.
Số tài khoản ngân hàng trên mạng.
Các tài khoản công khai cần hạn chế số tiền dư quá lớn.
Sở Thông tin và Truyền thông các địa phương đã xử phạt 12 chi nhánh.
Của các doanh nghiệp viễn thông 190 triệu đồng.
Xử phạt 21 điểm cung cấp dịch vụ viễn thông là gần 227 triệu đồng.
Lực lượng thanh tra đã xử lý và tịch thu 6.900 sim giác.
Qua đó, Bộ Thông tin và Truyền thông đã kịp thời chấn chỉnh các vi phạm.
Trong hoạt động cung cấp dịch vụ thuê bao di động trả trước.
Nâng cao công tác thanh tra, đồng thời nâng cao hiệu lực hiệu quả.
Quản lý nhà nước của các sở thông tin và truyền thông tại các địa phương.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, ngày mùng 5 tháng 6 là ngày môi trường thế giới.
Nhiều hoạt động đầy ý nghĩa đã được tổ chức trên khắp cả nước.
Và trong đó có cuộc thi ảnh Đa dạng sinh học Việt Nam năm 2019.
Cuộc thi là hoạt động thuộc dự án ABS do Tổng cục Môi trường thực hiện.
Quỹ Môi trường Toàn cầu tài trợ nhằm lan tỏa tình yêu thiên nhiên.
Niềm tự hào về đa dạng sinh học của Việt Nam trong cộng đồng.
Chung tay cùng bảo tồn thiên nhiên, bảo vệ sự đa dạng sinh học.
Nội dung của cuộc thi bao gồm sự phong phú và đa dạng của tài nguyên sinh học Việt Nam.
Phản ánh các hoạt động bảo tồn, quản lý và sử dụng bền vững tài nguyên.
Các hoạt động gìn giữ tri thức truyền thống về bảo tồn và khai thác.
Sử dụng tài nguyên thiên nhiên của cộng đồng các dân tộc Việt Nam.
Sự tương tác và hài hòa giữa con người với thiên nhiên.
Tác phẩm dự thi có thể trực tiếp gửi về địa chỉ Cục Bảo tồn Thiên nhiên và Đa dạng sinh học.
Hoặc qua thư điện tử absproject.vn@gmail.com.
Hạn cuối để nhận tác phẩm tham dự tới ngày 20 tháng 8 năm 2020.
Một tin vui trong ngày môi trường thế giới ngày hôm nay.
Việt Nam đã được chương trình Môi trường Liên Hợp Quốc ghi nhận là một trong 16 quốc gia.
Có tính đa dạng sinh học cao trên thế giới.
Ngày Môi trường Thế giới được Việt Nam hưởng ứng từ năm 1982 đến nay.
Đã trở thành phong trào rộng khắp trên cả nước về bảo vệ môi trường.
Đa dạng sinh học, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Hiện cả nước có 173 khu bảo tồn, 33 vườn quốc gia, 66 khu dự trữ thiên nhiên.
Khu bảo tồn loài và sinh cảnh, 56 khu bảo vệ cảnh quan.
Và cũng hưởng ứng Ngày Môi trường Thế giới hôm nay, Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố Đà Nẵng.
Đã tổ chức hội thi chung tay bảo vệ môi trường với sự tham gia đông đảo của hội viên trên địa bàn.
Hội thi chung tay bảo vệ môi trường là một trong những chuỗi hoạt động hưởng ứng chủ đề đa dạng sinh học.
Và thực hiện đề án xây dựng Đà Nẵng thành phố môi trường của Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố Đà Nẵng năm 2000.
Hội thi gồm 3 phần: tìm hiểu kiến thức bảo vệ môi trường, thi hiểu ý đồng đội và thuyết trình làm gì để thành phố xanh hơn.
Thông qua hội thi, các địa phương, các cấp hội, hội viên phụ nữ đã giới thiệu những cách làm hay.
Những mô hình hiệu quả trong công tác bảo vệ môi trường với nhiều giải pháp hữu hiệu.
Qua đó góp phần giúp cộng đồng bảo tồn đa dạng sinh học, bảo vệ môi trường sống xanh sạch đẹp.
Trong hai ngày mùng 4 và mùng 5 tháng 6, tại tỉnh Thanh Hóa đã diễn ra nhiều hoạt động hưởng ứng Ngày Môi trường Thế giới.
Ngày Đại dương Thế giới, Tuần lễ biển hải đảo và ra quân hưởng ứng tháng hành động vì môi trường năm hai nghìn hai mươi.
Tại huyện miền núi Cẩm Thủy với chủ đề Vì một hành tinh xanh và đa dạng sinh học.
Tổ chức huyện đoàn đã phối hợp với cơ sở tuyên truyền pháp luật trong hoạt động bảo vệ môi trường.
Vận động toàn thể nhân dân vệ sinh môi trường đường làng ngõ xóm, trồng mới và cắt tỉa cây xanh.
Nạo vét kênh mương, khơi thông cống rãnh, lồng ghép tổ chức các diễn đàn để thảo luận và tuyên truyền vệ sinh an toàn thực phẩm.
Bảo vệ môi trường, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Thưa quý vị, với ý nghĩa mang ánh sáng tới cho những bệnh nhân nghèo.
Thông qua những chương trình phẫu thuật mắt miễn phí hàng năm.
Các bệnh viện cùng với các nguồn lực xã hội đã mang đến cho nhiều người dân vùng sâu, vùng xa cơ hội có một đôi mắt khỏe mạnh.
Phát huy hiệu quả sau nhiều năm thực hiện, năm nay Bệnh viện Mắt Hà Nội tiếp tục cùng các nhà tài trợ phối hợp với Sở Y tế các tỉnh miền núi.
Vùng sâu, vùng xa như Lào Cai, Cao Bằng, Bắc Kạn tổ chức khám tầm soát các bệnh về mắt, thực hiện nhiều chương trình mổ nhân đạo.
Chúng tôi mong muốn rằng tất cả các bệnh nhân.
Những người nghèo trong cộng đồng đều được hưởng những kỹ thuật tốt nhất với sự đồng hành này.
Những bệnh nhân đó sẽ được tiến hành phẫu thuật đem lại ánh sáng.
Chương trình cung cấp dịch vụ chăm sóc mắt giá thành thấp phục vụ cộng đồng cho các bệnh nhân nghèo.
Với số lượng ca mổ nhân đạo hơn 15.000 ca mỗi năm, cấp phát thuốc miễn phí cho hơn 540.000 người cao tuổi, người nghèo neo đơn.